Công an quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội vừa tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Lê Thành Công.
Sinh năm 1978, trú tại phường Xuân Đỉnh về hành vi cố ý gây thương tích.
Công là bố của cháu bé sinh năm 2015, học sinh lớp 1A6 trường tiểu học Xuân Đỉnh, tử vong vào ngày 16 tháng 9.
Trước đó, Công an quận Bắc Từ Liêm đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Lê Thành Công.
Để phục vụ công tác điều tra liên quan đến việc một bé gái 6 tuổi tử vong trên địa bàn.
Tại cơ quan công an, bước đầu Công thừa nhận vào khoảng 11 giờ ngày 16 tháng 9 có đánh con gái của mình.
Đến khoảng 16 giờ cùng ngày, mẹ cháu bé cho cháu ăn uống.
Ăn cháo và uống một viên panadol thì cháu nôn nhiều nên đưa vào Bệnh viện Nhi Trung ương cấp cứu.
Nhưng khi đến bệnh viện, bác sĩ xác nhận cháu bé đã tử vong ngoài bệnh viện.
Và báo công an phường Láng Thượng, quận Đống Đa đến lập biên bản ghi nhận vụ việc.
Đến 15 h chiều ngày 17 tháng 9, công tác pháp y tử thi đã được hoàn tất.
Đồng thời căn nhà nơi cháu bé cùng gia đình sinh sống bị niêm phong để phục vụ công tác điều tra.